Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ hỏa hoạn tại một nhà trọ trên địa bàn phường Trung Kính, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội khiến 14 người tử vong. Ngày 26 tháng 5, thông tin từ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết, đơn vị đã có kết quả xác minh ADN cuối cùng của ba nạn nhân trong vụ hỏa hoạn nói trên. Danh tính ba nạn nhân là anh MNT, 37 tuổi, quê.
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Sau khi nhận được thông tin, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường chỉ đạo lực lượng công an phường, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phường, đội dân phòng phòng cháy chữa cháy cơ sở lập tức có mặt tại địa điểm có cháy, sử dụng các phương tiện chữa cháy của điểm chữa cháy công cộng và các hộ gia đình xung quanh để xử lý đám cháy.
Tại hiện trường ngôi nhà, người dân xung quanh cùng chủ nhà đã phá cửa sổ tầng 2, nhà 2 tầng để thoát ra ngoài 4 người.
Ngôi nhà xảy ra cháy tại số 1, ngách 43/98/31 Trung Kính.
Đây là nhà ở gia đình, cho thuê để ở và sửa chữa xe điện.
Ngôi nhà cách mặt phố Trung Kính khoảng 200 mét.
Nhà được xây dựng với diện tích khu đất xây dựng là 205 m hai.
Phần diện tích còn lại khoảng 55 m hai là sân trống bố trí để xe máy, xe đạp, xe đạp điện.
Ngôi nhà đã được trang bị bình chữa cháy được bố trí tại sân và hành lang các tầng nhà.
Giờ 52 phút, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2, phòng PC07 đã đến và lập tức tiếp cận đầu ngách.
Trên 98 trên 31 phố Trung Kính để triển khai lực lượng phương tiện theo ngõ tiếp cận đến ngôi nhà xảy ra cháy.
Đến 0 giờ 55 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận hiện trường.
Tại thời điểm này, đám cháy đã cháy rụi các phương tiện xe máy, xe đạp, xe đạp điện để tại khu vực sân.
Phần khung thép, mái tôn che phần sân trước đã sập đổ.
Đám cháy cháy lan và phát triển mạnh theo cả trục dọc từ tầng 1 lên tầng 2, tầng 3 và theo trục ngang các gian phòng ở tại tầng 1.
Tại thời điểm này, đám cháy đang phát sinh rất nhiều khói, khí độc bao trùm toàn bộ tu mái, cầu thang bộ và hành lang các tầng nhà.
Khoảng 1 giờ 5 phút, xe chữa cháy thuộc đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, khu vực số 2 phòng PC07, công an quận Cầu Giấy đến hiện trường.
Đến 1 giờ 26 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn và tiếp tục tổ chức tìm kiếm người bị nạn.
Vụ cháy làm 14 người tử vong. Sau khi vụ hỏa hoạn thương tâm xảy ra, cướp đi mạng sống của 14 người.
Mới đây, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội đã thống nhất với Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân phường tiếp nhận của các tổ chức, cơ quan, đơn vị, cá nhân ủng hộ và chia sẻ trong vụ hỏa hoạn nói trên.
Theo đó, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam hỗ trợ mỗi nạn nhân tử vong 5 triệu đồng.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội ủng hộ trực tiếp 40 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội ủng hộ mỗi nạn nhân tử vong 5 triệu đồng.
Ba triệu đồng với nạn nhân đang điều trị trong bệnh viện.
Quận Tây Hồ ủng hộ 50 triệu đồng.
Ngân hàng Agribank Việt Nam ủng hộ 100 triệu đồng.
Đại diện Ubnd quận Cầu Giấy cho biết thêm, với những trường hợp không thể ủng hộ trực tiếp.
Ubnd phường sẽ khẩn trương lập tài khoản riêng để tiếp nhận những tấm lòng hảo tâm, tình cảm của người dân gửi đến các gia đình bị nạn.
Cũng theo đại diện Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy, ngay trong ngày hôm nay, quận đã thành lập 10 tổ công tác.
Đến nhà các nạn nhân gặp nạn để chia sẻ những đau thương mất mát mà các gia đình không may gặp phải.
Ngoài ra, các tổ chức cá nhân có thể ủng hộ qua số tài khoản của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Trung Hòa.
Nội dung chuyển khoản hỗ trợ các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn tại phường Trung Hòa.
Đại diện lãnh đạo phường Trung Hòa khẳng định, mọi sự ủng hộ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm và phương án hỗ trợ sẽ được thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.
Trước đó liên quan đến vụ cháy, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các sở ngành có liên quan.
Phối hợp Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy tổ chức thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Khắc phục hậu quả sau vụ cháy, mức 50 triệu đồng đối với người tử vong, 30 triệu đồng đối với người bị thương.
Thực hiện ngay trong sáng 24 tháng 5 năm 2024.
Ngày 25 tháng 5, Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy liên quan đến vụ cháy làm 14 người tử vong.
Tại khu nhà trọ ở phố Trung Kính, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng sẽ điều tra làm rõ hai nội dung: trách nhiệm của chủ nhà trọ và nhóm quản lý nhà nước.
Thưa quý vị, là một trong ba nạn nhân cuối cùng được xác định danh tính trong vụ hỏa hoạn thương tâm.
Xảy ra vào dạng sáng ngày 24 tháng 5 ở Trung Kính.
Mới đây, anh MVT, 37 tuổi, quê Bắc Kạn, gia đình đã đưa thi thể anh T về quê để làm tang lễ theo phong tục địa phương.
Bác sĩ Đinh Thị Đầm, khoa cấp cứu đột quỵ, Bệnh viện Lão khoa Trung ương Hà Nội, là em họ của anh Tê cho biết.
Khi đọc được tin vụ cháy ở Trung Kính, chị nhận ra đây là nơi anh Tê đã thuê trọ 5 năm.
Chị liên tục gọi điện thoại cho anh nhưng không ai nghe máy.
Ban đầu chị nghĩ có thể anh bận sẽ gọi lại sau. Tuy nhiên hàng chục cuộc gọi đều trong vô vọng.
Bác sĩ Đầm vội vã tìm kiếm tin tức và bắt đầu từ chỗ có sự sống là khoa cấp cứu.
Bệnh viện Giao thông Vận tải, nơi các nạn nhân được đưa vào.
Tuy nhiên, danh sách bệnh nhân không có tên MVT.
Chị Đầm liên hệ sang bệnh viện 198, trong 4 trường hợp tử vong được chuyển tới đây có người tên T.
Chị bàng hoàng, chân tay rụng rời, lập tức đến bệnh viện.
Chị bối rối không biết nên thông báo với các bác và chị dâu như thế nào.
Bố mẹ anh đã già, vợ anh điều trị ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Chị Đầm trải lòng, tại bệnh viện khi công an đưa ảnh, chị ngay lập tức nhận ra anh họ của mình.
Chị vội gọi điện cho em gái của anh Tê xuống Hà Nội gấp để làm xét nghiệm ADN, nhận dạng thi thể.
Anh trai của anh Tê đang đi công tác cũng vội xuống đây. Cả đại gia đình quá sốc và đau thương.
Nữ bác sĩ đã thay mặt gia đình làm mọi thủ tục, thuê xe, đưa thi thể anh về Bắc Kạn.
Theo chị Đầm, anh Tê thuê trọ ở Hà Nội một mình.
Còn vợ anh làm ở quê. Nhiều lần anh cũng dự định cố gắng kiếm tiền rồi về quê gần vợ con.
Cuối tuần anh tranh thủ về thăm gia đình. Ở công ty anh là người thân thiết với rất nhiều đồng nghiệp.
Khi hỏa hoạn xảy ra, họ đã tập trung tới nhà tang lễ, chuẩn bị mọi thủ tục để đưa bạn mình chặng đường cuối về quê.
Chị Đầm cho biết thêm, vợ anh Tê đang điều trị Basedow, lại mổ viêm ruột thừa.
Anh Tê xin nghỉ phép về quê chăm vợ tại bệnh viện.
Đến ngày 23 tháng 5, vợ ổn định nên anh xuống Hà Nội.
Thì rạng sáng hôm sau xảy ra vụ cháy.
Khi chồng mất, người vợ cũng vội vàng xuất viện, mang thuốc kháng sinh về nhà uống để lo tang lễ cho chồng.
Khi đưa thi thể anh Tê về tới quê tại Nà Vằn, xã Đồng Thắng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, đã có họ hàng bà con trong bản đứng chờ.
Căn nhà sàn đơn sơ ở chân đồi, từ đường nhựa phải đi bộ khoảng 1 km, băng qua một cánh đồng.
Bác sĩ Đầm cho biết, hoàn cảnh của gia đình anh Tê rất khó khăn.
Bố mẹ đều làm nông nghiệp, nay đã ngoài 60 tuổi.
Sức khỏe yếu.
Vợ chồng anh có một bé trai 3 tuổi.
Ông Nông Quốc Huấn, Chủ tịch xã Đồng Thắng cho biết đã nhận được tin công dân của xã là nạn nhân trong vụ cháy tại Hà Nội.
Ông Huấn kêu gọi bà con lối xóm đến hỗ trợ gia đình chuẩn bị lo hậu sự cho anh Tê.
Xã hỗ trợ gia đình 500.000 đồng.
Mỗi hộ trong thôn đóng góp 2 kg gạo, một vác củi khô cùng 30.000 đồng.
Mỗi hộ của hai thôn bên cạnh cũng đóng góp 2 kg gạo và 20.000 đồng.
Ngay từ 20 giờ tối 24 tháng 5.
Ông Huấn cùng lãnh đạo xã đã có mặt tại gia đình của anh Tê để cùng lo hậu sự cho người xấu số.
Thưa quý vị, hơn lúc nào hết, đây chính là lúc để lòng tương thân tương ái được lan tỏa.
Một lần nữa, chúng tôi xin gửi lời chia buồn đến gia đình của những nạn nhân xấu số.
Và hy vọng rằng những nạn nhân còn đang nằm viện điều trị sẽ sớm hồi phục.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.